Kiên Giang là vùng đất nhạy cảm với tác động của biến đổi khí hậu, đặc biệt là ở khu vực phía cực nam của tỉnh.
Nơi ảnh hưởng bởi dòng chảy của hai con sông Cái Lớn và Cái Bé.
Vì vậy đây là vùng được Viện Kỹ thuật Biển kiểm định nghiêm ngặt về chất lượng nước.
Phục vụ cho canh tác nông nghiệp trong nhiều năm nay.
Ở Kiên Giang trong những năm gần đây, sự biến động đột ngột từng lúc của thời tiết, xâm nhập mặn và chất thải công nghiệp.
Đã tác động trực tiếp đến môi trường nước của hai con sông Cái Lớn và Cái Bé.
Gây ảnh hưởng và thiệt hại lớn cho các tiểu vùng sản xuất nông nghiệp ở các địa phương tiếp nhận dòng chảy từ hai con sông này.
Riêng từ đầu năm 2019 đến nay, qua công tác thực địa ghi nhận thông tin tại hiện trường của nhóm nghiên cứu viên thuộc Viện Kỹ thuật Biển.
Thì tình hình sản xuất nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản ở các tiểu vùng thuộc lưu vực sông Cái Lớn và Cái Bé.
Nhìn chung chưa xảy ra điều gì bất ổn hoặc thiệt hại do nguồn nước. Đây là một tín hiệu đáng vui mừng.
Tuy nhiên, cũng cần có những dự báo về chất lượng nước để các địa phương kịp thời chủ động trong công tác điều phối sản xuất nông nghiệp thích ứng với biến đổi khí hậu trong thời gian tới.